Một trong những sự kiện đặc biệt trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam là Diễn đàn Doanh nghiệp Cộng hòa Séc Việt Nam được tổ chức vào ngày 17 tháng 4 tại thủ đô Praha.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng nước chủ nhà Andrej Babis đã đồng chủ trì diễn đàn. Tham dự diễn đàn còn có các quan chức chính phủ Việt Nam, Cộng hòa Séc và hơn 100 doanh nghiệp nhà đầu tư hai nước.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng Cộng hòa Séc Andrej Babis đề nghị doanh nghiệp hai nước thúc đẩy mạnh mẽ các hoạt động xuất khẩu hàng hóa của mỗi bên, khẳng định chính phủ và các doanh nghiệp hai nước đang nỗ lực tạo điều kiện để hoàn tất việc mở đường bay thẳng Hà Nội Praha trong năm 2000.
Tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết hai bên mong muốn các doanh nghiệp hai nước đẩy mạnh hơn nữa các hoạt động hợp tác trên tất cả các lĩnh vực tương xứng với tiềm năng.
Hai chính phủ cam kết tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Kết nối các ý tưởng, các dự án kinh doanh với môi trường thuận lợi.
Việt Nam có môi trường chính trị xã hội ổn định, nền nông nghiệp nhiệt đới, công nghiệp chế biến chế tạo phát triển nhanh, xuất khẩu nhiều khu vực trên thế giới.
Bên cạnh đó, Việt Nam có nguồn lao động trẻ, năng động và có khả năng nắm bắt và vận hành tốt các công nghệ mới, đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.
Cùng với đó, Việt Nam là một thị trường rộng lớn, gần 100 triệu dân, là cơ hội to lớn để các nhà đầu tư, doanh nghiệp Cộng hòa Séc kinh doanh và đầu tư thành công tại Việt Nam.